Vào chiều ngày hôm nay, Công an tỉnh Hòa Bình đã chủ trì phối hợp với các lực lượng liên quan tổ chức diễn tập phương án giải tán đám đông gây rối an ninh trật tự và đánh bắt khủng bố giải cứu con tin, rà phá bom mìn, chữa cháy cứu hộ cứu nạn do bom mìn gây ra.
Cuộc diễn tập diễn ra trên quy mô lớn với sự tham gia của gần 2.000 cán bộ chiến sĩ và học sinh thuộc các trường trên địa bàn.
Tới dự và chỉ đạo cuộc diễn tập có đồng chí Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, cùng lãnh đạo Bộ Quốc phòng và lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Hòa Bình.
Diễn tập thực binh diễn ra hai tình huống giả định: diễn tập giải tán đám đông gây rối an ninh trật tự và đánh bắt khủng bố, giải cứu con tin, cứu hộ, cứu nạn, chữa cháy trên phương tiện giao thông đường thủy nội địa, sơ tán người và phương tiện.

Cuộc diễn tập sẽ nâng cao tinh thần cảnh giác, ý thức trách nhiệm của cán bộ, lãnh đạo, chỉ huy các cấp, góp phần giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Kết thúc cuộc diễn tập, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành và Ban chỉ đạo tỉnh đã biểu dương tinh thần nghiêm túc, nỗ lực khắc phục khó khăn và đánh giá cao sự chuẩn bị chu đáo, tổ chức phối hợp, hiệp đồng chặt chẽ, diễn tập sát với thực tế của các lực lượng, đơn vị tham gia diễn tập.
Các phương án xử lý tình huống diễn tập thực hiện đúng trình tự quy định, đảm bảo tuyệt đối an toàn về người và phương tiện tham gia diễn tập.